Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết, đến nay Việt Nam đã ghi nhận gần 97.000 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng.
Riêng Hà Nội, trưa ngày hôm nay 15 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 27 ca mắc mới, trong đó có 7 ca ghi nhận tại cộng đồng.
Như vậy là trong 18 giờ qua, Hà Nội có 35 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 9 ca tại cộng đồng.